Chào buổi sáng quý vị khán giả, hôm nay ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Quốc khánh.
Và trước khi đến với những tin tức trong nước và quốc tế đáng chú ý.
Thì mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Linh Chi này, hôm nay khi mà ra đường thì bản thân tôi cảm nhận.
Thời tiết có vẻ như khá là đẹp để chúng ta bắt đầu một kỳ nghỉ lễ 4 ngày đúng không ạ?
Vâng ạ, anh Trung Kiên và quý vị khán giả, không chỉ hôm nay đâu.
Mà thời tiết của cả 4 ngày nghỉ lễ dịp Quốc khánh này thì khá là lý tưởng và rất là đẹp.
Chúng ta có thể bắt đầu một cái chuyến hành trình với một cái niềm hứng khởi thoải mái vô cùng.
Ở miền Bắc thì thời tiết mát mẻ, không nắng, đặc biệt là ở vùng núi.
Rất thích hợp cho những ai muốn tham quan những cái cảnh sắc núi rừng ở miền Tây Bắc.
Và có những bộ ảnh đẹp để như là săn mây tại Sapa hay là sắc lúa vàng rực tại Mù Cang Chải.
Còn thủ đô Hà Nội thì nhiệt độ cũng chỉ khoảng là 27 cho đến 30 độ C thôi.
Trời nắng nhưng là không nóng, rất phù hợp cho các hoạt động ngoài trời.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh thì sao, khi mà chiều ngày hôm qua thì đã có mưa dông cục bộ gây ngập úng tại một số nơi ạ?
Vâng ạ, ngày hôm nay thì thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục có mưa nhưng mà mưa rào ngắt quãng.
Còn ban ngày quý vị các bạn cứ yên tâm, nhiệt độ cũng chỉ dao động trung bình trong khoảng 25 độ C.
Trời nắng quang đãng nên quý vị không cần quá lo lắng cho các kế hoạch của mình.